Mở đầu bản tin ngày hôm nay là thông tin đến từ Đà Nẵng.
Lừa đảo chiếm đoạt số tiền hơn 5 tỷ đồng của các tiểu thương kinh doanh dầu ăn.
Tôn Nữ Thanh Huyền, quê ở tỉnh Thừa Thiên Huế, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng khởi tố bắt tạm giam.
Từ năm 2016 đến tháng 8 năm 2019, Huyền được công ty Tường An giao nhiệm vụ giới thiệu và bán hàng cho các tiểu thương ở Đà Nẵng.
Nữ nhân viên này đã gian dối với khách hàng thông tin công ty Tường An đang có chương trình khuyến mãi giảm giá với điều kiện khách hàng mua số lượng lớn và thanh toán tiền một lần.
Từ đây, Huyền đã lừa đảo 6 bị hại mua dầu ăn khuyến mãi với số tiền gần 5 tỷ đồng.
Sau khi bại lộ, Huyền đã bị sa thải, nhiều bị hại đã gửi đơn tố cáo đến cơ quan công an.
Lực lượng đồn biên phòng Thiên Cầm, Bộ đội biên phòng tỉnh Hà Tĩnh vừa phát hiện bắt giữ hai tàu cá công suất lớn.
Đánh bắt hải sản bằng lưới kéo giã cào tận diệt, sai vùng biển quy định.
Quá trình bắt giữ các tàu cá, các thuyền viên trên tàu đã chống đối, buộc lực lượng biên phòng phải nổ súng chỉ thiên.
Cụ thể vào lúc 1 giờ ngày 23 tháng 3 tại vùng biển Cửa Nhượng, cách bờ khoảng 2 hải lý.
Lực lượng đồn biên phòng Thiên Cầm, Bộ đội biên phòng Hà Tĩnh phối hợp với phòng Nông nghiệp và Phát triển nông thôn huyện Cẩm Xuân.
Đang tuần tra kiểm soát trên biển, phát hiện bắt quả tang hai tàu đôi có công suất gần 2.000 mã lực, gồm tàu cá mang biển NA 96288 TS.
Do ông Trương Văn Sơn sinh năm 1965 làm thuyền trưởng và tàu cá mang biển kiểm soát NA 96289 TS.
Do anh Nguyễn Văn Quế sinh năm 1985 làm thuyền trưởng, đều trú tại phường Ngư Thủy, thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Đi cùng trên hai tàu cá có 15 lao động khác đều quê ở thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An đang có hành vi khai thác hải sản.
Bằng lưới kéo giã cào tận diệt sai vùng biển quy định.
Khi lực lượng biên phòng phát hiện tín hiệu phương tiện dừng lại, lợi dụng đêm tối, hai tàu cá không những không chấp hành.
Mà còn cho tàu tăng tốc bỏ chạy. Các thuyền viên trên tàu có hành vi chống đối, buộc lực lượng biên phòng phải nổ súng chỉ thiên liên tục yêu cầu dừng lại.
Truy đuổi được hơn một hải lý, hai tàu cá mới chịu dừng lại hợp tác.
Hiện vụ việc đang được lực lượng biên phòng điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Tứ Kỳ vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hải Dương bắt giữ 5 tàu vận chuyển cát không rõ nguồn gốc trên sông Thái Bình, đoạn qua địa bàn xã Đại Sơn, huyện Tứ Kỳ.
Các tàu bị bắt giữ gồm tàu VP 1434 do Nguyễn Văn Công sinh năm 1989 ở phường An Lạc, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương điều khiển, chở hơn 344 mét khối cát.
Tàu mang biển.
ND 3360 do Trần Văn Hưng sinh năm 1990 điều khiển, chở hơn 368 mét khối cát.
Tàu ND 2840 do Trần Phú Hùng sinh năm 1974, trú ở xã Xuân Trung, huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định, điều khiển chở 335 mét khối cát.
Tàu VP 1266 do Nguyễn Công Thức sinh năm 1985 điều khiển chở 440 mét khối cát. Và.
Tàu VP 1833 do Bùi Thanh Sơn, sinh năm 1977, cùng trú tại xã Sơn Đông, huyện Lập Thạch.
Tỉnh Vĩnh Phúc điều khiển chở 480 mét khối cát.
Tại thời điểm kiểm tra, các chủ tàu đã không xuất trình được giấy tờ, hóa đơn liên quan tới nguồn gốc số cát trên.
Công an Tứ Kỳ đã ra quyết định tạm giữ và lập hồ sơ xác minh xử lý 5 chủ tàu theo quy định.
Để kịp thời phát hiện và ngăn chặn tình trạng vận chuyển tỏi từ nơi khác về đảo Lý Sơn nhằm trà trộn trục lợi cá nhân.
Và với mục tiêu bảo vệ thương hiệu tỏi Lý Sơn, UBND huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi cùng với đồn biên phòng cửa khẩu cảng Sa Kỳ.
Và đồn biên phòng Lý Sơn phối hợp với lực lượng tăng cường kiểm tra kiểm soát chặt chẽ tỏi được vận chuyển trên các phương tiện vận tải hàng hóa.
Và hành khách từ cảng Sa Kỳ ra Lý Sơn, tại cảng Lý Sơn và cảng neo trú tàu thuyền Lý Sơn.
Thời gian qua, nhờ sự phối hợp chặt chẽ của các cơ quan chức năng trong công tác kiểm tra kiểm soát.
Nên tình hình vận chuyển tỏi từ nơi khác về đảo Lý Sơn có phần giảm so với những năm trước.
Tuy nhiên vẫn còn một số hộ dân lén lút chuyển tỏi từ nơi khác ra đảo với nhiều hình thức như đựng trong các thùng các tông.
Thậm chí có trường hợp ghi bên ngoài thùng là hàng dễ vỡ nhằm gây khó khăn cho việc phát hiện.
Từ đầu năm đến nay, Phòng Kinh tế và Hạ tầng Nông thôn huyện Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã phối hợp với các cơ quan đơn vị chức năng.
Lập biên bản tạm giữ hơn 1,6 tấn tỏi tươi để điều tra xác minh nguồn gốc.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác. Trước tình hình dịch bệnh COVID-19, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã ban hành chỉ thị số 11 CTTTG.
Về các nhiệm vụ giải pháp cấp bách tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh, đảm bảo an sinh xã hội, ứng phó với dịch COVID-19.
Theo đó, cùng với việc xây dựng và hoàn thiện đề án tổng thể với 6 nội dung chính để trình chính phủ.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã chủ động triển khai hướng dẫn việc tạm dừng đóng bảo hiểm xã hội.
Đặc biệt là bảo hiểm hưu trí và tử tuất áp dụng đối với những doanh nghiệp có trên 50% người lao động bị ảnh hưởng.
Do tác động của dịch bệnh và doanh nghiệp bị giảm thu 50% do ảnh hưởng của dịch.
Bên cạnh đó, Bộ đã và đang trình Chính phủ và báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Theo đó có thể nâng cao mức hỗ trợ và mở rộng hơn đối tượng.
Bao gồm tất cả những doanh nghiệp bị ảnh hưởng do dịch thì đều được tạm dừng đóng bảo hiểm xã hội.
Tất cả những doanh nghiệp chỉ 10% người lao động bị ảnh hưởng cũng được tạm dừng đóng bảo hiểm xã hội.
Với quy mô trong đề xuất này từ 1,5 đến 3 triệu người lao động và từ 100.000 đến 200.000 doanh nghiệp được hỗ trợ.
Với số tiền tương ứng từ 25.000 đến 49.000 tỷ đồng trong thời gian từ tháng 3 đến tháng 12 năm 2020.
Về bảo hiểm thất nghiệp sẽ tạm dừng đóng từ tháng 3 đến tháng 12 năm 2020.
Đồng thời miễn đóng tất cả những người mất việc, ngừng việc và không có việc do ảnh hưởng của COVID-19.
Cùng với đó hỗ trợ trở lại cho doanh nghiệp để đào tạo nghề, chuyển đổi công việc.
Và coi đây là một giải pháp để giữ chân người lao động.
Việc hỗ trợ thông qua việc tạm dừng đóng vào quỹ bảo hiểm hưu trí tử tuất và bảo hiểm thất nghiệp.
Sẽ tương đương với số tiền 150.000 tỷ đồng.
Trong 2 tháng đầu năm 2020, có gần 16.200 doanh nghiệp tạm ngừng kinh doanh.
Tăng 19,5% so với cùng kỳ năm trước.
Có thể thấy rằng dịch Covid-19 đang có những tác động mạnh mẽ lên các doanh nghiệp.
Bên cạnh sức mạnh nội lực để tự vươn lên vượt khó.
Thì các doanh nghiệp đang rất cần sự hỗ trợ của chính phủ.
Để có thể tiếp thêm động lực ổn định sản xuất kinh doanh và sớm phục hồi sau khi dịch bệnh qua đi.
Thời điểm này, chuỗi cửa hàng pizza của anh Tùng đã sụt giảm hơn 50% doanh số so với trước đây.
Mặc dù đã áp dụng nhiều chương trình khuyến mại, ra mắt các sản phẩm mới.
Và hỗ trợ tối đa việc mua hàng online của khách hàng.
Song cũng như nhiều doanh nghiệp kinh doanh trong lĩnh vực F&B khác.
Tác động của dịch Covid-19 vẫn hết sức nặng nề.

theo đó các chuyên gia cho rằng
Lãi suất cho vay giãn nợ. Cộng đồng doanh nghiệp cũng đang chờ đợi chính sách giảm thuế, phí và lệ phí, dự kiến sẽ được Bộ Tài chính dự thảo trình Chính phủ trong tháng 3 này. Theo đó, các chuyên gia cho rằng việc xác định. Cái điều mà cần thiết để có.
Mức độ thiệt hại của họ đến đâu thì chúng ta sẽ miễn thuế hoặc giảm thuế cho họ.
Và giảm đến đâu? Mức độ là 70%.
Thì cái này là cái mà chúng ta cần phải đánh giá cái thiệt hại cụ thể.
Trong từng cái lĩnh vực kinh doanh, từng cái ngành nghề sản xuất.
Cái phí và lệ phí cũng như vậy.
Rõ ràng là cái việc mà giảm được cái chi phí.
Để từ đó doanh nghiệp có thể tồn tại.
Có thể tái cấu trúc cái hoạt động kinh doanh của mình.
Nó cũng trở thành một trong những cái đòi hỏi.
Chính phủ đang dồn lực để đưa ra các giải pháp kịp thời.
Nhằm tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp trong sản xuất kinh doanh.
Bên cạnh sự hỗ trợ đó.
Thời điểm này, các doanh nghiệp cũng đang tự mình vươn lên.
Hỗ trợ nhau để cùng vượt qua đại dịch.
Thực ra là trong khủng hoảng.
Cũng là một cái sự sàng lọc tự nhiên dành cho các doanh nghiệp.
Và các doanh nghiệp thì cũng không thể nào là cứ chờ hỗ trợ từ chính phủ được.
Mà cũng cứ phải là chúng ta phải tự nội lực của chúng ta.
Chúng ta phải thực sự là khỏe mạnh.
Tại Hà Nội, trong 2 tháng đầu năm.
Đã có hơn 2.600 hộ kinh doanh giải thể bỏ kinh doanh.
Và 6.400 hộ kinh doanh nghỉ kinh doanh.
Có thể thấy, dịch Covid-19 đang có những tác động không nhỏ.
Lên các doanh nghiệp nói riêng cũng như nền kinh tế nói chung.
Sự đồng hành của chính phủ và doanh nghiệp trong giai đoạn này.
Sẽ tạo động lực thúc đẩy việc đạt mục tiêu kép.
Vừa chống dịch bệnh, vừa đảm bảo các mục tiêu tăng trưởng đã đặt ra.
Trước tình trạng hạn hán gây ra nhiều thiệt hại cho sản xuất và đời sống của người dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau đã đề nghị Trung ương hỗ trợ trên 310 tỷ đồng.
Nhằm chủ động tạo nguồn trữ ngọt nhằm phòng chống và giảm thiểu thiệt hại do hạn hán.
Kinh phí này được sử dụng để chủ động trong việc tạo nguồn chữ ngọt.
Nhằm phòng chống và giảm thiểu thiệt hại do hạn hán gây ra cho sản xuất nông nghiệp.
Sinh hoạt năm 2019 2020 và những năm tiếp theo.
Hiện nay ở Cà Mau, mực nước trên hệ thống kênh trục kênh cấp 1 chỉ từ 0,3 m đến 0,5 m.
Trong đó một số kênh đã cạn nước, hệ thống kênh cấp 2, cấp 3 đều đã khô hạn.
Mực nước trên hệ thống kênh xuống thấp.
Thậm chí là khô cạn dẫn.
Đến mất phản áp gây ra hiện tượng sụt lún, sạt lở lộ giao thông.
Đề biển trên 20.000 hộ gia đình thiếu nước sinh hoạt.
Theo ghi nhận của các cơ quan chuyên môn về khí tượng thủy văn.
Trong thời gian tới, tình hình hạn hán thiếu nước sẽ còn tiếp tục gay gắt hơn nữa.
Nên sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống sản xuất và sinh hoạt của người dân trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Trong khi đó, nhằm giảm bớt một phần khó khăn cho người dân trên địa bàn tỉnh.
Đang thiếu nước ngọt sinh hoạt trong đợt hạn mặn kéo dài.
Công đoàn Công an tỉnh Bến Tre đã tổ chức tặng 1.300 bình nước lọc.
Và 25.000 mét khối nước ngọt sinh hoạt cho người dân trên địa bàn các xã Mỹ Thạnh An.
Và Nhơn Thạnh, thành phố Bến Tre, Thuận Điền, Rồng Trôm và Thanh Tân, Mỏ Cày Bắc.
Bên cạnh việc tặng nước sinh hoạt cho người dân.
Công đoàn Công an tỉnh Bến Tre còn tặng các hộ dân chính sách gạo cùng với một số nhu yếu phẩm khác.
Cùng ngày, đoàn thanh niên công an tỉnh cũng đã đến các xã An Định, huyện Mỏ Cày Nam.
Tổ chức trao tặng 50 bồn nhựa chứa nước loại 500 lít, tổng trị giá gần 50 triệu đồng.
Nguồn kinh phí được Đoàn Thanh niên Công an tỉnh vận động các nghệ sĩ tại thành phố Hồ Chí Minh tài trợ.
Việc hỗ trợ nước sinh hoạt và dụng cụ chứa nước của cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Bến Tre.
Trong những ngày vừa qua đã đáp ứng phần nào cơn khát nước ngọt sinh hoạt của người dân các địa phương trên địa bàn tỉnh.
Đồng thời xây dựng thêm hình ảnh, tình cảm tốt đẹp về người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Thưa quý vị, Hà Tĩnh cũng là một trong những địa phương thường xuyên chịu ảnh hưởng nặng nề bởi tình trạng hạn hán và xâm nhập mặn.
Tuy nhiên, trong vụ sản xuất đông xuân năm nay, nhờ thực hiện đồng bộ các giải pháp.
Đặc biệt là việc vận hành liên hồ chứa trong tưới tiêu sản xuất nông nghiệp.
Nên đã góp phần chống hạn hiệu quả và đẩy lùi xâm nhập mặn.
Phản ánh về giải pháp hiệu quả này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay. Cảm ơn.
Đất chết bởi mùa mưa thì ngập lũ, còn nắng hạn thì khô cằn, không có nước tưới. Thế nhưng giờ đây, những đồng ruộng bỏ hoang đã được gieo sạ cùng với hoa màu tốt tươi. Ruộng đồng là bây giờ là đấy khô hạn, nhưng bây giờ là trong nương vườn như thế chứ rồi còn nước là tốt cả. Tránh được hai cái, thứ nhất là tránh được lũ, thứ hai là chống được hạn, tiêu được nước, làm được nước, đấy là rất tốt. Để chống hạn và xâm nhập mặn, tỉnh Hà Tĩnh đã vận hành liên hồ chứa Kẻ Gỗ, hồ Sông Rác, hồ Ngàn Trươi.
Để phục vụ nguồn nước sản xuất cho người dân.
Nhờ chủ động thực hiện phương án tích nước và điều tiết nước hợp lý.
Nên các hồ thủy lợi này đã cung ứng trên 900 triệu mét khối nước tưới tiêu cho 12 huyện thị với trên 50.000 ha đất sản xuất.
Với những cái hồ nước mà có nguy cơ thiếu thì công ty sẽ chủ động chuyển nước từ những cái hồ nước có thể là đủ.
Hoặc là sử dụng một số trạm bơm để bơm hỗ trợ cho các cái vùng thiếu.
Bên cạnh đó, ngành nông nghiệp tỉnh Hà Tĩnh đã chỉ đạo các địa phương cần tiết kiệm nguồn nước tưới.
Khơi thông dòng chảy, nạo vét hệ thống kênh mương thủy lợi.
Bảo đảm tưới tiêu cho toàn bộ diện tích sản xuất, tránh tình trạng đất đai bỏ hoang vì thiếu nước tưới.
Đối với Hà Tĩnh thì có hai cái hồ chứa lớn.
Hồ Kẻ Gỗ và hồ Ngân Trư Cẩm Trang.
Chúng tôi đã vận hành theo phương án là liên hồ chứa.
Chủ động tích trữ nước, đảm bảo nguồn nước để vừa phục vụ sản xuất.
Có khả năng phục vụ tham gia là đẩy mạnh ở cái vùng sông Lam cho cái hệ thống bơm nước của hệ thống Linh Cảm.
Thứ hai là đối với các phương án nội đồng.
Thì chính quyền địa phương cũng đã chủ động đắp bờ giữ nước.
Thực trạng hạn hán, xâm nhập mặn vẫn đang diễn biến phức tạp.
Tại nhiều địa phương trên cả nước và được dự báo là còn tiếp diễn nghiêm trọng trong thời gian tới.
Chính vì vậy, việc chủ động các giải pháp chống hạn xâm nhập mặn.
Sẽ góp phần bảo đảm sản xuất nông nghiệp và ổn định đời sống của người dân.